Trước thềm chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tới Liên bang Nga.
Phóng viên Nam Đông, phóng viên thường trú báo Nhân dân tại Liên bang Nga đã có cuộc phỏng vấn.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh về mục đích, ý nghĩa của chuyến thăm và những kết quả.
Nổi bật của hợp tác Việt Nam Liên bang Nga trong thời gian vừa qua, cũng như triển vọng hợp tác trong những năm tiếp theo. Xin cảm ơn đại sứ đã đồng ý trả lời.
Vấn của truyền hình Nhân dân. Xin đại sứ cho biết mục đích, ý nghĩa của chuyến thăm của.
Chúng ta cùng với bạn trao đổi về những vấn đề.
Nhằm tạo cái môi trường chính trị thuận lợi cho hợp tác giữa hai nước.
Và phối hợp với nhau trong những cái khuôn khổ hợp tác giữa các đảng chính trị với nhau.
Và điều ấy thì càng làm sâu sắc hơn hợp tác giữa hai nước.
Vâng, xin cảm ơn đại sứ.